Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước vừa lập biên bản vụ kẻ xấu phá hoại tài sản, chặt phá vườn tiêu.
Nhà ông Trần Đức Lý, ngụ tại ấp Thạch Màng, xã Tân Lợi, huyện Đồng Phú.
Ông Lý là người dũng cảm từng đứng ra tố cáo vụ phá rừng xảy ra tại địa phương.
Theo trình bày của ông Trần Đức Lý, ngày 4 tháng 3, ông vào thăm vườn tiêu của gia đình tại tổ 1, ấp Thạch Màng.
Thì phát hiện 44 trụ hồ tiêu đã bị kẻ xấu dùng dao chặt phá.
Trong khi đó các vườn tiêu khác kế bên vườn tiêu của ông Lý không bị chặt phá.
Đây là lần thứ ba gia đình ông bị kẻ gian phá hoại tài sản, tổng giá trị thiệt hại nhiều lần khoảng 3 tỷ đồng.
Trước đó, ngày 5 tháng 7 năm 2018, ông Trần Đức Lý là người làm đơn tố cáo nạn phá rừng và nhiều nội dung về vi phạm trong quản lý.
Và sử dụng đất rừng xảy ra tại tiểu khu 363 thuộc nông lâm trường Tân Lập.
Mặc dù ông Trần Đức Lý đã nhiều lần gửi đơn kêu cứu lên công an huyện Đồng Phú.
Tuy nhiên, vụ việc đến nay vẫn chưa được ngăn chặn triệt để.